Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc bé trai 10 tuổi bị mắc kẹt trong lòng cọc bê tông.
Vào lúc 18 h 42 phút tối nay, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Nạn nhân được xác định đã tử vong.
Lực lượng cứu hộ sẽ tính phương án xử lý sự cố tại công trình sau khi xác định nạn nhân đã tử vong.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, việc xác định cháu bé tử vong là do nhiều cơ quan cùng đánh giá.
Dựa vào thời gian bé gặp nạn, tình trạng rơi vào ống cọc có độ sâu.
Lực lượng cứu hộ đang tìm mọi cách đưa cháu bé lên mặt đất để gia đình lo hậu sự.
Quá trình giải quyết tại hiện trường, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã chia nhiều ca kíp để rút ngắn thời gian.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, sau khi hội trần, gặp gỡ gia đình và đánh giá của cơ quan chuyên môn.
Cơ quan chức năng đã xác định cháu bé đã tử vong. Dự kiến trong tối nay mùng 4 tháng 1, thi thể nạn nhân được đưa lên.
Như vậy là sau hơn 4 ngày, hàng trăm người cùng các phương tiện đã được triển khai để thực hiện công tác cứu nạn.
Tuy nhiên, lòng cọc bê tông quá nhỏ, nhân viên cứu nạn không thể thả dây để chui xuống.
Việc giải cứu gặp nhiều khó khăn do nền địa chất cứng và phương tiện thiết bị phải điều động từ nơi khác.
nên tiến độ bị chậm so với mục tiêu đề ra